Tại buổi làm việc của đoàn công tác của Bộ Công Thương với Công ty Cổ phần Kim loại Màu Nghệ Tĩnh, đại diện Công ty Kim loại Màu Nghệ Tĩnh đã cam kết ngừng sản xuất để khắc phục thiệt hại đến khi nào cơ quan chức năng có kết luận cuối cùng.
Qua rà soát các văn bản, hồ sơ thiết kế, tại cuộc họp, Công ty Cổ phần Kim loại màu Nghệ Tĩnh đã không cung cấp đầy đủ hồ sơ liên quan cho đoàn kiểm tra Bộ Công Thương, chưa hoàn thành công trình bảo vệ môi trường, chưa tuân thủ pháp luật trong quá trình xây dựng.
Đại diện chính quyền huyện Quỳ Hợp cũng khẳng định tình trạng ô nhiễm môi trường do khai thác quặng thiếc của công ty kim loại màu Nghệ Tĩnh đã xảy ra nhiều năm, nhân dân rất bức xúc, đề nghị công ty có hỗ trợ ngay cho người dân bị chết cá nuôi để tránh bức xúc, mất an ninh trật tự, đồng thời yêu cầu công ty rửa trong nước khe suối và không tiếp tục thải ra hồ chứa đã bị vỡ.
Phía công ty kim loại màu Nghệ Tĩnh cũng cam kết ngừng sản xuất để khắc phục thiệt hại đến khi nào cơ quan chức năng có kết luận cuối cùng.
Đại diện Bộ Công Thương đồng thời yêu cầu Sở Công Thương Nghệ An triển khai kiểm tra, rà soát các bể chứa khai thác trên địa bàn để không xảy ra các vụ việc tương tự.